Cường cán bộ chiến sĩ tập trung tuần tra kiểm soát trên các tuyến, địa bàn trọng điểm, bố trí các chốt phân luồng, điều tiết giao thông đối với các hoạt động cổ vũ diễn ra trên tuyến đường nhằm chống ùn tắc và đặc biệt là ngăn chặn không để tình trạng lợi dụng đua xe, lạng lách đánh võng. Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên INTV tại thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Tại các khu vực quanh Hồ Gươm, một số tuyến phố lớn, quảng trường và các sân vận động trên địa bàn thành phố Hà Nội, Công an thành phố Hà Nội đã triển khai hàng nghìn cán bộ chiến sĩ, trong đó chủ công là lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp cùng lực lượng công an các quận và lực lượng cảnh sát cơ động, chia thành các tổ công tác ứng trực chốt chặn tại các ngã tư, phòng chống đua xe, kịp thời xử lý những hành vi quá khích, gây rối tại các nơi tập trung đông người, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho hàng vạn người dân cổ vũ, ăn mừng chiến thắng của đội nhà.
Toàn. Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều đối tượng lợi dụng người dân xuống đường ăn mừng để gây rối, kích động, tổ chức đua xe trái phép gây mất an ninh trật tự. Do vậy, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố đã tăng cường 100% quân số, trắng đêm tuần tra chốt chặn ở tất cả các tuyến đường trọng điểm, các khu vực cửa ngõ. Chúng tôi đã chủ động phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố để sau 3 giờ chúng tôi tiến hành kiểm tra hành chính và kiên quyết xử lý những cái đối tượng mà lợi dụng cái.
Sự vất vả thầm lặng của lực lượng công an cũng đã góp phần đem lại bình yên cho người dân thành phố trong một đêm đáng nhớ của bóng đá nước nhà.
Tuy nhiên, các chiến sĩ vẫn còn phải căng mình trước trận đấu tiếp theo của đội tuyển Việt Nam, cũng như đảm bảo an ninh trật tự đợt cao điểm cuối năm.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự nổi bật trong 24 giờ qua.
Liên quan đến vụ án mạng trong đó hai bà cháu bị đâm chết trong phòng trọ, người bà khoảng 60 tuổi, cháu trai 6 tuổi.
Vào tối qua, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ điều tra truy tìm hung thủ.
Thông tin ban đầu vào khoảng 20 giờ tối qua, nhiều người dân sống tại khu trọ gần trường tiểu học Phan Đình Phùng, khu phố 5, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Nghe tiếng la hét khá lớn phát ra từ một phòng trong khu trọ nhưng không ai để ý vì nghĩ là tiếng reo hò mừng chiến thắng của đội tuyển U23 Việt Nam trong trận bán kết với U23 Qatar.
Nhận được tin báo, công an phường Long Bình đã khẩn trương có mặt khám nghiệm hiện trường, đồng thời trình báo vụ việc với công an thành phố Biên Hòa để cùng điều tra làm rõ nguyên nhân và truy bắt đối tượng gây án.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, một đối tượng 17 tuổi có hành vi dùng dao đâm chết người để trả thù vừa bị công an huyện Lắk bắt khẩn cấp.
Vụ việc xảy ra tại thôn Hòa Bình 1, xã Đắc Liêng, huyện Lắc.
Vào ban đêm, khi anh Y Hơn Binh đang điều khiển xe máy trên đường thì bất ngờ bị một đối tượng gọi đứng lại.
Khi anh Y Hơn dừng xe thì đối tượng bất ngờ dùng đá đập vào mặt và dùng dao đâm.
Sau đó anh Y Hơn bỏ chạy về nhà và được gia đình đưa đi cấp cứu, nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong.
Nhận tin báo, công an huyện Lắc đã khẩn trương truy bắt được đối tượng gây án, đó là Nguyễn Minh Phi, chú thôn Hòa Bình 3, xã Đắk Liêng.
Phi chỉ mới 17 tuổi nhưng đã sớm bỏ học theo bạn bè ăn chơi lêu lỏng và từng bị xử phạt hành chính về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Hiện công an huyện Lắc đã chuyển giao đối tượng cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắc để tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Có một tiền án về tội cố ý gây thương tích, vừa được xóa án tích thì vào chiều qua, bị can Nguyễn Văn Toản, 28 tuổi, trú tại xã Nam Thái, huyện An Biên.
Lại tiếp tục bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt 8 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 16 h ngày 22 tháng 8 năm 2017, do có mâu thuẫn từ trước nên khi Toản đến khu nhà trọ ở khu phố 5 thị trấn Dương Đông, huyện Phú Quốc thì.
Văn Hùng, 35 tuổi, ngụ huyện Phú Quốc, bị Hùng dùng tay đánh nhiều cái vào mặt làm Toản ngã xuống đường.
Sau đó Hùng tiếp tục dùng giày đánh và ném Toản, rồi cả hai xông vào ẩu đả.
Trong lúc hỗn chiến, Toản lấy dao đâm một nhát trúng vào ngực trái làm Hùng bị thủng tim và chết trên đường đi cấp cứu.
Hay tin đối phương tử vong, Toản đến công an huyện Phú Quốc đầu thú.
Ngoài mức án đã tuyên là 8 năm tù, tòa còn buộc bị can bồi thường tổn thất tinh thần cho gia đình của bị hại là 60 triệu đồng.
Và cấp dưỡng cho con của nạn nhân đến khi 18 tuổi.
Sáng nay, Tòa nhân dân tp Hà Nội đưa ra xét xử ông Đinh Mạnh Thắng là em trai ông Đinh La Thăng.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Thương mại Dầu khí Sông Đà.
Cùng Trịnh Xuân Thanh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng công ty Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC.
Và các đồng phạm về tội tham mô tài sản xảy ra trong vụ chuyển nhượng cổ phần bất động sản tại dự án Nam Đàn Plaza.
Trong vụ án này, có 8 bị can bị truy tố về cùng tội tham mô tài sản.
Các bị cáo bị cáo buộc chiếm đoạt 49 tỷ đồng tiền tranh lệch trong thương vụ này.
Trong đó Trịnh Xuân Thanh đã chiếm đoạt 14 tỷ đồng, Đinh Mạnh Thắng chiếm đoạt 5 tỷ đồng.
Đào Duy Phong chiếm đoạt 8 tỷ đồng, Nguyễn Ngọc Sinh chiếm đoạt 2 tỷ đồng.
Đặng Sĩ Hùng, nguyên trưởng phòng kinh tế kế hoạch PVP Land đã mất, chiếm đoạt 20 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến kéo dài đến ngày 6 tháng 2.
Công an huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Đức.
Ở thôn Thanh Hoài, xã Thanh Khương, huyện Thuận Thành về hành vi buôn bán trái phép 342 kg pháo.
Trước đó vào lúc 4 giờ sáng qua ngày 23 tháng 1, tại quốc lộ 38 thuộc địa phận thôn Trương Xá.
Thị trấn Hồ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh, công an huyện Thuận Thành phối hợp cùng lực lượng chức năng.
Phát hiện Đức điều khiển xe ô tô chở 15 thùng pháo giàn, tổng trọng lượng là 342 kg.
Đức khai mua số pháo trên ở chợ Đồng Đăng, Lạng Sơn với giá 60 triệu đồng về để bán kiếm lời.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong chương trình An ninh 24 h vào lúc 17 h 30 chiều nay.
Còn bây giờ xin được mời chị Thu Thủy và chị Linh Chi tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Xin được cảm ơn biên tập viên Thu Hương với những thông tin mà chị vừa chuyển tới quý vị khán giả.
Vâng, và những thông tin về truy nã tội phạm sẽ được tiếp tục trong một ít phút nữa.
Quý vị và các bạn xin đừng rời màn hình.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thị Dung, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại xóm 3.
phường Yên Giang, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Bên cạnh đó cũng liên quan đến tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Thị Ngọc Đan sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại đường số 11, phường 17.
Quận Gò Vấp, tp Hồ Chí Minh, có sẹo tròn 0,3 cm, cách 1,5 cm sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Bùi Công Hòa, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại tổ 4, khu Hồng Hà.
Phường Ninh Dương, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát.
Truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.